Đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Nguyễn Viết Thảo.
Phó Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã dẫn đầu tham dự hội thảo quốc tế thường niên.
Các chính đảng và một xã hội mới lần thứ 23 do Đảng Lao động Mexico tổ chức từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 4 năm 2000.
Hội thảo có sự tham dự của gần 500 đại biểu, trong đó có khoảng 200 đại biểu quốc tế.
Đến từ 99 tổ chức chính trị thuộc 38 quốc gia Mỹ Latin và trên thế giới.
Tại hội thảo, đồng chí Nguyễn Viết Thảo cho rằng hội thảo đã thực sự trở thành một diễn đàn lớn.
Có ý nghĩa đối với các lực lượng cánh tả, tiến bộ ở khu vực Mỹ Latin và trên thế giới.
Bày tỏ tin tưởng hội thảo sẽ tiếp tục có những đóng góp to lớn và quan trọng.
Và việc củng cố khối đoàn kết của các đảng cánh tả tiến bộ ở khu vực Mỹ Latin.
Đồng chí Alberto Anaya, Tổng bí thư Đảng Lao động Mexico đặc biệt nhấn mạnh vai trò và vị thế.
Ngày càng tăng của Việt Nam trên trường quốc tế.
Coi đây là hình mẫu mà các chính đảng cánh tả, tiến bộ trên thế giới cần tìm hiểu, nghiên cứu và học tập.
Nhân dịp này, Đảng Lao động Mexico và đoàn đại biểu Đảng ta đã cùng tổ chức lễ giới thiệu.
Tới đại biểu và công chúng Mexico cuốn sách tuyển tập các bài viết của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về hòa bình, dân chủ và bình đẳng giới do Đảng Lao động Mexico in ấn và phát hành.